Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại một nhà máy chế biến gỗ ở xã Tiến Hưng, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Làm hàng chục mét khối gỗ cùng nhà xưởng bị thiêu rụi.
Khoảng 5 giờ 30 phút sáng, ông Vũ Văn Phương, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn chế biến xuất khẩu gỗ Phương Hà.
Ở xã Tiến Hưng, thị xã Đồng Xoài, đang ngủ thì thấy có mùi khét từ trong khu xưởng phát ra.
Khi phát hiện ngọn lửa lan rộng nên ông liền gọi điện báo cho cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước đã huy động 5 xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường.
Sau gần 2 tiếng đồng hồ, đám cháy cơ bản được dập tắt.
Vụ hỏa hoạn may mắn không gây thiệt hại về người, hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn.